4 tháng 2 là ngày lễ tình nhân Valentine, đây được xem là ngày tôn vinh tình yêu. Các cặp đôi sẽ trao nhau những món quà, hoa hồng, sô-cô-la. Vì vậy, cứ đến dịp này, những sản phẩm quà tặng dành cho lễ tình nhân đều tràn ngập thị trường.
Đặc biệt, ngày lễ tình nhân năm nay trùng vào ngày vía thần tài, không biết các cặp đôi sẽ dành tặng cho nhau những món quà thú vị như thế nào. Mời quý vị cùng theo chân phóng viên truyền hình nhân dân.
Năm nay, ngày lễ tình nhân 14 tháng 2 rơi vào mùng 10 âm lịch của năm mới, cho nên mọi người có nhiều thời gian để chuẩn bị. Cả người bán lẫn người mua đều thong thả hơn trong việc tìm kiếm những loại quà mới mẻ cho ngày lễ tình yêu này. Vẫn như một hương vị không thể thiếu, sô cô la được ưu tiên là sự lựa chọn hàng đầu.

vẫn như một hương vị không thể thiếu chocolate được ưu tiên là sự lựa chọn hàng đầu cả người bán dẫn người mua đều thong thả hơn trong việc tìm kiếm những loại quà mới mẻ cho ngày lễ tình yêu này vẫn như một hương vị không thể thiếu chocolate được ưu tiên là sự lựa chọn hàng đầu
vẫn như một hương vị không thể thiếu chocolate được ưu tiên là sự lựa chọn hàng đầu vẫn như một hương vị không thể thiếu chocolate được ưu tiên là sự lựa chọn hàng đầu
vẫn như một hương vị không thể thiếu chocolate được ưu tiên là sự lựa chọn hàng đầu vẫn như một hương vị không thể thiếu chocolate được ưu tiên là sự lựa chọn hàng đầu